trong chương trình thanh xuân có bạn lisa nói cô gặp nhiều khó khăn khi mới đến hàn quốc
tôi xa nhà lúc còn quá nhỏ trong ba tháng đầu tôi luôn gọi cho mẹ và khóc
may mắn được các chị giúp đỡ nên tôi đã vượt qua nữ ca sĩ tâm sự
năm hai nghìn mười sáu lisa chính thức ra mắt trong vai trò là thành viên của nhóm blackpink
là em út đồng thời là ngôi sao không phải là người hàn quốc duy nhất của nhóm
lisa vẫn từng bước ghi dấu ấn tại thị trường k pop khắc nghiệt
ngoài thành công của blackpink lisa phát triển sự nghiệp cá nhân

ca sĩ sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi bảy thu hút nhiều nhãn hàng và có sức ảnh hưởng mang tầm quốc tế
theo khả sát là sống hàn quốc ở nước ngoài vào năm hai nghìn hai mươi một của bộ văn hóa thể thao du lịch
Entertainment. Do là người ngoại quốc, Lisa gặp khó khăn trong vấn đề giao tiếp. Cô phải nỗ lực học tập để ra mắt với tư cách là rapper của nhóm Blackpink. Trong chương trình Thanh xuân có bạn,
Lisa nói cô gặp nhiều khó khăn khi mới đến Hàn Quốc. Tôi xa nhà lúc còn quá nhỏ. Trong 3 tháng đầu, tôi luôn gọi cho mẹ và khóc. May mắn được các chị giúp đỡ nên tôi đã vượt qua, nữ ca sĩ tâm sự. Năm 2016, Lisa chính thức ra mắt trong vai trò là thành viên của nhóm Blackpink. Là em út, đồng thời là ngôi sao, không phải là người Hàn Quốc duy nhất của nhóm. Lisa.
Vẫn từng bước ghi dấu ấn tại thị trường K-pop khắc nghiệt. Ngoài thành công của Blackpink, Lisa phát triển.
Sự nghiệp cá nhân nhờ những hợp đồng quảng cáo đắt giá. Vốn sở hữu cơ thể mảnh mai, gu thời trang âm nhạc từ lúc mới ra mắt, ca sĩ sinh năm 1997 thu hút nhiều nhãn hàng và có sức ảnh hưởng mang tầm quốc tế. Theo khảo sát làn sóng Hàn Quốc ở nước ngoài vào năm 2021 của Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch và Quỹ giao lưu Văn hóa Quốc tế Hàn Quốc, Lisa nằm trong nhóm 20 ca sĩ Hàn Quốc được yêu thích nhất ở nước ngoài, bên cạnh G-Dragon, IU, Psy. Nữ ca sĩ đồng thời là nữ thần tượng K-pop đầu tiên được thương hiệu MAC Cosmetics.
Chọn làm đại sứ thương hiệu toàn cầu.
Với sức ảnh hưởng và tiềm năng tiếp thị, Lisa được mệnh danh là đại diện của thế hệ ngôi sao mới.
Những ca sĩ đi đầu trong lĩnh vực thời trang và trang điểm.
Đến khi ra mắt album solo đầu tay mang tên Lalisa.
Nữ ca sĩ tiếp tục khẳng định vị thế ngôi sao có sức ảnh hưởng toàn cầu.
Sau khi phát hành trên YouTube, Lalisa của nữ ca sĩ trở thành MV của nghệ sĩ solo.
Được xem nhiều nhất sau 24 giờ. MV phá kỷ lục Me của Taylor Swift.
Hiện tại, ca khúc Money nằm trong album Lalisa của nữ ca sĩ đang là tâm điểm tại Anh Quốc.
Tính đến cuối tháng 10, ca khúc vẫn chễm trệ nằm trong 100 ca khúc được yêu thích nhất tại xứ sở sương mù.
Đây là thành tích không phải nghệ sĩ châu Á nào cũng có được.
Theo Pattaya Mail, chính Thủ tướng Thái Lan Prayut Chan-o-cha.
Đã ca ngợi Lisa về thúc đẩy văn hóa Thái Lan thông qua MV Lalisa.
Từ một cô gái người Thái không biết tiếng Hàn, bằng nỗ lực và tiềm năng vốn có.
Cô dần trở thành biểu tượng văn hóa thế hệ mới.
Đại diện Gen thành công tại thị trường K-pop nói riêng và âm nhạc toàn cầu nói chung.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật những tin tức mới nhất về tình hình sức khỏe của Lisa và diễn biến dịch COVID.